Trong bối cảnh kinh tế thế giới cũng như trong nước trên đà suy giảm do chịu tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, thu hút FDI tại Việt Nam từ đầu năm đến nay đã đạt được những kết quả tương đối khả quan.
Cho dù chưa thoát ra được đà suy giảm, song mức giảm đã được rút ngắn so với những tháng đầu năm.
Điều này cho thấy đây là một trong những điểm sáng có thể bù đắp được một phần cho tăng trưởng kinh tế năm nay.
Tại Việt Nam, nhiều tỉnh thành phố đã có những cách làm sáng tạo, khắc phục hoàn cảnh.
Thuyết phục được các nhà đầu tư nước ngoài vào đầu tư, và Bình Dương là một trong số các tỉnh thành phố như vậy.
Tòa nhà Becamex, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Lần đầu tiên tại Việt Nam, một hội nghị xúc tiến đầu tư được tiến hành trực tuyến với nhiều điểm đầu cầu tại Nhật Bản.
Đây là giải pháp thu hút FDI trong thời gian dịch COVID-19 gây khó khăn cho những cuộc tiếp xúc quốc tế trực tiếp.
Để thực hiện phương án này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã tận dụng kinh nghiệm của Becamex.
Một đơn vị trực thuộc đã nhiều năm tổ.
Hội thảo trực tuyến với đối tác nước ngoài.
Đối với Bình Dương thì tổ chức lần đầu tiên, nhưng đối với tổng công ty QMS chúng tôi là chúng tôi tổ chức thường xuyên.
Thường xuyên gặp gỡ khách hàng để chúng tôi giữ cái mối liên hệ với khách hàng và thông tin kịp thời cho khách hàng.
Những tình hình về phát triển kinh tế xã hội cũng như tình hình về phát triển các khu công nghiệp ở Bình Dương cho khách hàng của chúng tôi được biết.
Cho nên là việc tổ chức này nó cũng không có gì khó khăn.

Tỉnh Bình Dương cũng duy trì nhiều kênh liên lạc với các nhà đầu tư quốc tế.
Từ đó nắm bắt nhu cầu, nguyện vọng và dự kiến của họ để đưa ra câu trả lời phù hợp.
Và đó là cách mà tỉnh Bình Dương vượt qua những khó khăn do dịch Covid-19 gây ra.
Các doanh nghiệp Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc để mà đến đầu tư Bình Dương hay là các doanh nghiệp châu Âu.
Thì những doanh nghiệp này tuy rằng họ chưa đến Bình Dương vì Covid nhưng mà vẫn thông qua các kênh liên lạc khác.
Họ vẫn tiếp tục tìm hiểu.
Để nghiên cứu và nếu mà tình hình dịch bệnh có bớt đi thì khả năng sẽ Bình Dương sẽ có một cái thu hút đầu tư mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Những nỗ lực đầy sáng tạo của tỉnh Bình Dương đã mang lại kết quả ấn tượng.
Trong khi nhiều tỉnh thành phố gặp khó khăn trong thu hút FDI.
Thì tại Bình Dương đã có sấp xỉ 1 tỷ usd vốn ngoại đổ về chỉ trong nửa đầu năm 2022.
Trong đó có 71 dự án mới, 53 dự án tăng vốn và 272 dự án góp vốn.
Và con số sẽ còn tăng mạnh hơn nữa trong thời gian tới khi dịch COVID-19 bị đẩy lùi.